Thoái vốn. Thực tế, số vốn thu được từ cổ phần hóa tính đến thời điểm này mới khoảng trên 2.200 tỷ.
Trong khi đó, số vốn thu được từ thoái vốn khoảng 135.000 tỷ đồng.
Trong đó, riêng thoái vốn tại công ty cổ phần sữa Việt Nam Vinamilk là 20.000 tỷ đồng.
Thoái vốn tại Tổng công ty bia rượu nước giải khát Sài Gòn Sabeco thu về 5 tỷ đô la Mỹ, tương đương với 110.000 tỷ đồng.
Đây là vụ thoái vốn lớn nhất từ trước đến nay trên thị trường Việt Nam.
Và là một trong những vụ thoái vốn lớn nhất trong khu vực trong vòng 10 năm trở lại đây.
Ý kiến với báo chí truyền thông, đại diện Hiệp hội các nhà bán lẻ Việt Nam cho rằng.
Sự việc thoái vốn nhà nước tại Sabeco thì đúng là chưa từng có doanh nghiệp nhà nước nào bán vốn thành công như thế.
Và điều này cũng từng khiến báo chí sôi động, tốn nhiều giấy mực trong suốt 2 năm qua.
Khi cũng liên quan đến lĩnh vực bán lẻ như việc mua bán các chuỗi Big C, chuỗi Metro, tuy mọi sự so sánh đều khập khiễng.
Cho nên quan trọng là các thương vụ ấy, cả bên bán lẫn bên mua đều đạt được hiệu quả.
Với chúng ta đó là mang lại hiệu quả kinh tế cao cho nhà nước.
Nỗi lo vỗ béo rồi bán có thể làm mất đi thương hiệu Việt.
Chuyên gia kinh tế tiến sĩ Nguyễn Đình Cung cho rằng.
Khi doanh nghiệp nước ngoài bỏ số tiền lớn để đầu tư mua lại doanh nghiệp khác.
Họ đã có tính toán và kỳ vọng khả năng sinh lời.
Việc thay đổi này cũng giúp doanh nghiệp nội thay đổi về quản lý, quản trị. Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Tâm điểm của kênh Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, năm 2017 vừa qua, vấn đề cổ phần hóa và thoái vốn của nhà nước tại các doanh nghiệp.
Mặc dù chưa đạt được như kỳ vọng, song đã có một số kết quả khả quan.
Điển hình với thương vụ thoái vốn Sapeco được xem là thành công trong lịch sử thoái vốn doanh nghiệp nhà nước.
Khi thu về tới gần 5 tỷ đô la Mỹ.
Điều này có ý nghĩa đặc biệt trong bối cảnh hoạt động cổ phần hóa.
Bên cạnh đó thì dư luận cũng không khỏi băn khoăn khi một số thương hiệu như Sabeco.
Hay Vinamilk bán cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Có thể sẽ khiến chúng ta mất đi những thương hiệu Việt.
Và để làm rõ hơn những vấn đề dư luận quan tâm.
Chúng tôi đã mời đến trường.
Quay hôm nay, ông Nguyễn Anh Dương, Phó trưởng Ban phụ trách Ban Chính sách Kinh tế Vĩ mô, Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương.
Lời đầu tiên là xin trân trọng cảm ơn ông đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi hôm nay.
Và thưa ông Dương, câu hỏi đầu tiên.
Vừa qua, vụ thoái vốn Sabeco có thể gọi là một thương vụ thoái vốn thành công nhất từ trước tới nay.
Và tuy nhiên.
Có rất nhiều ý kiến liên tưởng đến việc mua bán các chuỗi bán lẻ trong 2 năm vừa qua.
Như là Big C.
Hay là metro.
Vậy ông cho rằng.
Việc thoái vốn Sabeco.
Có giống như việc bán đứt thương hiệu Việt cho doanh nghiệp nước ngoài hay không?
Và quan điểm của ông như thế nào về vấn đề này?
Tôi chia sẻ những cái quan ngại liên quan đến chuyện là bán cái tài sản của Việt Nam cho doanh nghiệp nước ngoài.
Hay là cũng như những quan ngại liên quan đến câu chuyện tại sao doanh nghiệp trong nước không được tham gia vào cái quá trình mua cái doanh nghiệp này.
Thế nhưng mà cá nhân tôi thì có một quan điểm khác.
Thứ nhất, câu chuyện là trong bối cảnh chúng ta đang xây dựng cái nền kinh tế thị trường.
Thì cái vai trò của nhà nước nó phải có những cái điều chỉnh.
Và cái sự can thiệp trực tiếp của nhà nước.
Thông qua các doanh nghiệp nhà nước.
Cần phải giảm bớt.
Việc thoái vốn khỏi doanh nghiệp Sabeco là một cái hình mẫu tiêu biểu cho việc là.
Những cái lĩnh vực nhà nước không cần tham gia thì nhà nước có thể rút lui.
Và tiến hành điều tiết thông qua chính sách.
Lĩnh vực thứ hai đó là trong cái bối cảnh hội nhập hiện nay.
Thì rõ ràng cái câu chuyện là phân biệt giữa doanh nghiệp trong nước và doanh nghiệp nước ngoài nó.
Nó đã mờ nhạt hơn rất nhiều so với câu chuyện cách đây khoảng 10 năm, 20 năm.
Và chính vì vậy cho nên câu chuyện đặt cái vấn đề là.
Bán thương hiệu Việt cho doanh nghiệp nước ngoài.
Có lẽ nó cũng chỉ là mang tính hình ảnh.
Còn câu chuyện về thực dụng và.
Và thực tế của quản lý điều hành kinh tế thì có lẽ nó ý nghĩa nó không còn nhiều như trước đây nữa.
Và cái ý kiến cuối cùng.
Đó là tôi, cá nhân tôi thì cho rằng đây cũng là chỉ là một giao dịch.
Mà cả hai bên đều được lợi.
Nhà nước được lợi từ.
Từ một khoản thu về và có thể được sử dụng cho các mục tiêu khác.
Bản thân doanh nghiệp nước ngoài họ cũng cảm thấy là thương hiệu này có thể phát triển được.
Và việc mua lại là có lợi.
Và chính vì vậy mới có một cái giao dịch này.
Còn cái giữa giao dịch này nó có thể.
Thực hiện và cái doanh nghiệp nước ngoài họ có thể nắm giữ trong thời gian bao lâu.
Thì cái đấy là cũng có tính chất thị trường.
Và sau này.
Giả sử một doanh nghiệp Việt Nam có tiềm lực.
Và đánh giá cao cái tiềm năng của thương hiệu Sabeco thì hoàn toàn có thể mua lại cái thương hiệu này trong tương lai.
Và câu hỏi thứ hai.
Việc cụ thể việc thoái vốn Sabeco dưới góc độ quản lý kinh tế và phát triển kinh tế vĩ mô đối với nước ta.
Thì cần được nhìn nhận đúng đắn như thế nào?
Rõ ràng là với cái khoản tiền thu được.
Thì câu chuyện là chúng ta thấy rõ ràng là.
Cái khoản tiền này là tương đối lớn.
Thế nhưng để đánh giá được là khoản tiền này là lớn hay nhỏ.
Thì có lẽ sẽ là rất là khó.
Bởi vì câu chuyện này nó sẽ phụ thuộc vào không phải là cái giá trị hiện có mà quan trọng là cái tương lai.
Tương lai của cái thương hiệu này.
Cái năng lực của nhà đầu tư mới trong việc phát triển chiến lược kinh doanh của cái doanh nghiệp này.
Thì rõ ràng đấy là một cái yếu tố rất quan trọng trong tương lai.
Thế còn cá nhân tôi thì cho rằng là trong cái thời gian vừa qua.
Thì chúng ta mới đang nói về cái.
Việc mua lại cái khối tài sản này của nhà đầu tư Thái Lan.
Trong một thời gian và mới chỉ nhìn.
Khoảng trong một tháng trở lại đây.
Thế nhưng chúng ta cũng cần nhớ rằng là.
Ngay từ năm 2016 thôi.
Thì chúng ta còn đang rất loay hoay với câu chuyện động lực nào cho tăng trưởng.
Và huy động nguồn lực cho tăng trưởng.
Thì lúc ấy.
Những cái câu chuyện mà chúng ta đặt ra đầu tiên.
Đó là làm thế nào để tăng được cái hiệu quả sử dụng tài sản vốn nhà nước.
Và đặc biệt là ở những doanh nghiệp như Sabeco.
Chúng ta nhìn thấy doanh nghiệp Sabeco ví dụ như chiếm thị phần khoảng 40.
Của thị phần và cái khối lượng tài sản tương đối lớn.
Và chúng ta thấy nghĩ là nó là lớn.
Thế nhưng mà đặt nhìn từ góc độ hiệu quả kinh doanh.
Thì thực tế cho thấy là cái hiệu quả kinh doanh của Sabeco còn thấp hơn đáng kể so với doanh nghiệp.
Lớn thứ hai trên thị trường là Heineken.
Thì chính vì vậy cho nên câu chuyện đây là.
Chúng ta có khối tài sản lớn nhưng chúng ta chưa được sử dụng hiệu quả nhất.
Và như vậy.
Thì liệu chúng ta có nên ôm cái đống tài sản hay không?
Hay nên chuyển giao một cách cho nhà đầu tư khác phù hợp hơn.
Và chúng ta kiếm lợi từ cái nguồn lực.
Từ cái việc mua bán này.
Cái ý tiếp theo đó là câu chuyện là.
Câu chuyện về tổng thể cổ phần hóa.
Rõ ràng là nhìn từ tổng thể cổ phần hóa thì chúng ta thấy trong thời gian vừa qua thì cái quá trình cổ phần hóa còn diễn ra tương đối chậm.
Nó chưa được đạt như kỳ vọng.
Và cái nhìn từ góc độ ấy, nếu đặt trong tổng thể cuộc chơi.
Thì rõ ràng cái việc thúc đẩy được cái.
Cái giao dịch thoái vốn ở Sabeco này.
Nó cũng sẽ tạo thêm động lực để chúng ta đẩy nhanh cái quá trình cổ phần hóa. Và.
Ở các doanh nghiệp khác.
Và đặc biệt là những doanh nghiệp nhà nước không cần nắm giữ.
Và như vậy thì rõ ràng là câu chuyện ấy nó sẽ có ý nghĩa hơn là câu chuyện là.
Càng tạo thêm được cái hiệu quả cho sử dụng vốn nhà nước.
Đặc biệt là cái góc độ thứ ba.
Tôi cho rằng là ở cái giao dịch này.
Là chúng ta cứ chúng ta.
Tôi chia sẻ với những lo ngại của các chuyên gia.
Các ý kiến trên truyền thông về liên quan đến câu chuyện.
Khả năng mất về mất thương hiệu Việt.
Tại sao lại không cho người doanh nghiệp Việt Nam mua lại cái giao dịch này?
Nhưng cá nhân tôi cho rằng.
Cái này thì nó nhìn như thế là chưa đủ.
Bởi vì câu chuyện đầu tiên là.
Muốn tìm được một nhà đầu tư trong nước để mua lại cái doanh nghiệp Sabeco.
Là không dễ.
Đặc biệt là với quy mô tài sản như vậy.
Chỉ một giao dịch.
Còn nếu như bán nhỏ lẻ thì có thể cái giá trị thu được nó sẽ khác.
Câu chuyện tiếp theo, nếu như tìm được nhà đầu tư mà mua được cái năng lực này và mua được cái.
Tài sản này.
Trong nước mà lại có cái năng lực để phát triển cái ngành bia.
Thì chỉ có doanh nghiệp trong ngành bia.
Thế nhưng nếu như hai doanh nghiệp, một doanh nghiệp bia mà mua lại Sabeco thì nó.
Có thể đặt ra cái rủi ro về tập trung kinh tế.
Và ảnh hưởng đến cạnh tranh trên thị trường.
Thì cái này là luật cạnh tranh có thể lại.
Lại phải giải quyết.
Và như vậy thì cái này giao dịch này nó sẽ rất khó thực hiện được.
Và chính vậy cho nên câu chuyện tôi nghĩ là cái việc giao dịch này.
Là tôi nghĩ là phù hợp và.
Đặt trong cái câu chuyện mà chúng ta đang tiến đến đổi mới cái mô hình tăng trưởng và nhà nước điều hành kinh tế một cách.
Thực dụng hơn, thân thiện với thị trường hơn.
Thì tôi nghĩ đây là giao dịch này chấp nhận được.
Còn ở góc độ vĩ mô.
Thì có lẽ cái câu chuyện này nó sẽ.
Hướng đến nhiều hơn.
Ở hai khía cạnh.
Khía cạnh đầu tiên.
Đó là làm thế nào để sử dụng cái nguồn lực này một cách hiệu quả nhất.
Rõ ràng là cái khối tài sản lớn.
Thế nhưng vấn đề cái năng lực của chúng ta trong việc là phân bổ cái khối tài sản ấy.
Là như thế nào.
Việc chia phân bổ tài sản có thể diễn ra rất nhanh.
Thế nhưng cái hiệu quả.
Sẽ phải một thời gian nữa chúng ta mới nhìn thấy được.
Thì làm thế nào để.
Không bị quá hứng khởi với cái nguồn tiền này.
Để đưa ra những cái quyết định quá dễ dãi.
Và câu chuyện tiếp theo đó là câu chuyện là nhìn từ góc độ về.
Cán cân thanh toán.
Thì có khi mà có một cái dòng tiền lớn như vậy thông qua tài khoản cán cân thanh toán.
Thì ngân hàng nhà nước.
Phải mua lại.
Để ổn định cái tỷ giá trên thị trường.
Và như vậy thì cái cung tiền nội tệ trong nước có thể tăng.
Và như vậy thì ngân hàng nhà nước nhìn từ kinh nghiệm của năm 2007.
Thì phải làm như thế nào để trung hòa hóa được cái dòng tiền ấy.
Để tránh được cái áp lực đối với cái lạm phát.
Thì đây cũng là những cái câu chuyện cả vĩ mô cả.
Cả về kỹ thuật đối với cái quá trình giao dịch này.
Và tôi nghĩ là cần phải quan tâm.
Theo kế hoạch, năm 2018 phải cổ phần hóa 64 doanh nghiệp và thoái vốn tại 181 doanh nghiệp.
Và những đơn vị nằm trong kế hoạch cổ phần hóa, thoái vốn năm 2017.
Chưa thực hiện được sẽ dồn sang năm 2020.
Năm 2018, số lượng doanh nghiệp cổ phần hóa và thoái vốn chiếm tương ứng hơn 50%.
Và 44,6% của cả giai đoạn 2001.
Đây là nhiệm vụ rất lớn của năm hai nghìn mười chín.
Với số tiền thu được.
Từ cổ phần hóa và thoái vốn.
Sẽ được sử dụng như thế nào?
Là vấn đề đáng bàn.
Nghị quyết Hội nghị Trung ương 5 khóa 12 vừa rồi đã khẳng định.
Tất cả số vốn nhà nước thoái được từ việc cổ phần hóa.
Đều phải được đưa vào sử dụng cho đầu tư phát triển.
Đầu tư như thế nào để hiệu quả?
Là vấn đề dư luận quan tâm.
Vâng, thưa ông Dương.
Không chỉ Sabeco hay công ty cổ phần sữa Vinamilk thoái vốn.
Mà sẽ còn rất nhiều các doanh nghiệp nhà nước khác.
Nằm trong cái kế hoạch mà cổ phần hóa trong thời gian tới.
Vậy thì ông kỳ vọng gì?
Khi các nhà đầu tư.
Đặc biệt là các tập đoàn có thể sẽ.
Có những cái tác động đến nền kinh tế của Việt Nam hay không?
Rõ ràng cái câu chuyện đầu tiên mà tôi nghĩ là cái cách mà việc với việc là.
Nhà nước thoái vốn khỏi các doanh nghiệp như Sabeco hay Vinamilk.
Thì cái câu chuyện đầu tiên mà cái khu vực doanh nghiệp.
Được hưởng lợi.
Đó là câu chuyện là cái cạnh tranh trên thị trường.
Chắc chắn sẽ được cải thiện.
Cái câu chuyện đây là với cái quy mô nhỏ hơn của khu vực doanh nghiệp nhà nước.
Thì rõ ràng các doanh nghiệp tư nhân.
Và các doanh nghiệp đầu tư có vốn đầu tư nước ngoài.
Sẽ có điều kiện được cạnh tranh bình đẳng hơn.
Và lúc ấy.
Thì với từ nhìn từ góc độ.
Cơ quan quản lý.
Thì rõ ràng nhà nước cũng phải cũng tương đối nhàn hơn.
Theo nghĩa là chỉ cần bảo đảm cạnh tranh trên các thị trường cụ thể.
Câu chuyện tiếp theo đó là câu chuyện là bản thân khu vực doanh nghiệp.
Thì cũng còn có thể được hưởng lợi.
Bởi vì những cái doanh nghiệp mà tham gia được.
Cổ phần hóa.
Những doanh nghiệp mà nhà nước thoái vốn và có sự tham gia của nhà đầu tư nước ngoài.
Thì chất lượng quản trị.
Chắc chắn sẽ tăng.
Chắc chắn sẽ tăng.
Và chúng ta nhìn từ thực tiễn của không ít doanh nghiệp kể cả có vốn đầu tư nước ngoài.
Chúng ta thấy cái.
Cái áp lực của thị trường.
Cái áp lực của đồng vốn.
Sẽ buộc cho các doanh nghiệp đấy phải hành xử một cách thị trường hơn.
Làm thế nào để kiếm được lợi nhiều nhất.
Và cái khối tài sản ấy.
Rõ ràng cũng được hưởng lợi.
Và rõ ràng nhìn từ thực ngay cả góc độ nhà nước thoái vốn nhưng chưa trong trường hợp chưa thoái vốn hoàn toàn.
Thì cái phần vốn giữ lại ấy.
Mà được doanh nghiệp nước ngoài sử dụng hiệu quả hơn.
Thì rõ ràng.
Rõ ràng cái nguồn lực, nguồn lợi cho nhà nước cũng sẽ được nhiều hơn.
Đấy thì đấy là tôi nghĩ là cái góc độ thực dụng là nên nghĩ như thế.
Và cái câu chuyện cuối cùng.
Đó là câu chuyện là về.
Chúng ta có tinh thần tự tôn về thương hiệu của dân tộc.
Chúng ta muốn có nền sản xuất mang thương hiệu Việt Nam.
Đó là mong muốn tương đối tốt.
Nhưng hiện thực hóa cái mong muốn ấy, cái tinh thần ấy một cách thực dụng.
Và thực dụng ở đây đó là gì?
Cái gì chúng ta chưa làm tốt.
Chúng ta không làm tốt bằng đối tác nước ngoài.
Thì chúng ta bán lại.
Để chỉ khi nào chúng ta đủ năng lực.
Chúng ta nhận thấy rằng chúng ta có thể phát triển một cái thương hiệu.
Để mang lại đủ giá trị trong tương lai.
Thì chúng ta mới bắt đầu mới.
Có thể mua lại.
Chúng ta có thể phát triển thương hiệu mới.
Câu chuyện đây đó là chúng ta nên nhìn.
Nên nhìn các cái thoái vốn này.
Nó như một trong cái tiến trình vận động của việc xây dựng nền kinh tế thị trường ở Việt Nam.
Và chắc chắn cái cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam sẽ được hưởng lợi từ cái việc.
Phát triển cái cơ chế thị trường ấy.
Vâng, vậy theo ông thì vấn đề đáng quan tâm.
Sau khi nhà nước thoái vốn khỏi các doanh nghiệp.
Vốn được coi.
Như là những con gà đẻ trứng vàng như là Sapeco hay là Vinamilk.
Trước hết, câu chuyện đầu tiên đó là vấn đề là có.
Có đồng dòng vốn, có cái nguồn tài sản, nguồn tiền.
Từ cái vụ thoái vốn này.
Thì vấn đề đầu tiên là nhà nước.
Phải quyết định là sử dụng cái dòng tiền đấy như thế nào.
Chúng ta đã có được nghe những chia sẻ thông tin từ các cơ quan chính sách liên quan đến việc là.
Nguồn tiền này chắc chắn được không phải dùng để trả nợ.
Và để dùng để cho đầu tư.
Thế nhưng nói như thế là chưa đủ.
Từ góc độ người dân, từ cộng đồng doanh nghiệp trong nước.
Thì đều có mong muốn được là.
Chia sẻ rõ hơn về những cái định hướng là sử dụng dòng tiền này như thế nào.
Đầu tư như thế nào để.
Để hiệu quả nhất.
Và chính vì vậy cho nên câu chuyện đây rõ ràng nó không phải chỉ là chính sách liên quan đến cổ phần hóa, chính sách thoái vốn.
Mà còn cả một cái khung chính sách rộng hơn liên quan đến câu chuyện quản lý đầu tư công.
Phân bổ nguồn vốn đầu tư công một cách hiệu quả nhất.
Và giám sát trong quá trình thực hiện.
Cái bài học từ việc là chúng ta.
Huy động được rất nhiều từ vốn trái phiếu chính phủ.
Nhưng giải ngân rất chậm trong 2 năm gần đây.
Thì chúng ta đã là một cái bài học rất là xương máu.
Và tôi hy vọng là nhà nước sẽ.
Rút được bài học ấy.
Trước những cái lo ngại của thị trường.
Những lo ngại của các chuyên gia.
Về việc là mất thương hiệu.
Về việc là.
Mất được cái nguồn lợi từ các doanh nghiệp nhà nước này.
Thì nhà nước phải chứng minh một cách thực dụng hơn.
Sử dụng cái nguồn tiền thu được ấy.
Để đầu tư vào những cái dự án.
Và nó có thể mang lại lợi ích cho cả nền kinh tế.
Cho cả phần lớn cộng đồng doanh nghiệp của Việt Nam.
Thì đấy cũng mới là một cách chứng minh hiệu quả nhất.
Bên cạnh đó thì cái câu chuyện ấy cũng nên.
Cũng nên không nên dừng ở cái thương vụ thoái vốn này.
Bởi vì nếu như dừng lại.
Thì có thể là sẽ đặt ra những cái lo ngại là cái quá trình cổ phần hóa có lẽ.
Nó chỉ dừng ở đấy hoặc là chỉ như thế là chỉ.
Tiến hành một cách.
Mà thay vào đó thì nên tận dụng cái đà có được.
Từ những cái vụ thành công này.
Thương vụ thành công này.
Để tiến hành một cổ phần hóa.
Cổ phần hóa và đổi mới các doanh nghiệp nhà nước một cách rộng hơn.
Thì đấy mới là cái cơ sở này.
Để tạo được cái động lực cho.
Cho cái quá trình là.
Nâng cao hiệu quả của sử dụng vốn của khu vực nhà nước.
Cũng như là phát triển kinh tế nói chung.
Và đấy mới là những cái câu chuyện mà tôi nghĩ là.
Cả kỹ thuật.
Nhưng nó cũng lại sẽ là một.
Phải nằm trong một cái lộ trình tương đối dài.
Để cải cách cái khu vực doanh nghiệp nhà nước.
Vâng, và một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn ông Dương đã nhận lời mời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
xin cảm ơn chương trình
Nhằm sử dụng vốn có hiệu quả.
Giảm bớt gánh nặng cho ngân sách nhà nước.
Giảm các khoản nợ công.
Để nền kinh tế phát triển theo đúng nguyên tắc của cơ chế thị trường.
Xóa bỏ triệt để cơ chế bao cấp để hội nhập kinh tế quốc tế.
Chính vì vậy, cần nhìn nhận việc thoái vốn tại các doanh nghiệp lớn như Sapeco.
Và thậm chí là nhiều doanh nghiệp khác trong thời gian tới.
Không phải là sẽ đánh mất thương hiệu quốc gia.
Mà vấn đề quan trọng là hàng tỷ đô la thu được.
Từ các đợt thoái vốn.
Phải tạo được những tài sản giá trị lớn cho quốc gia.
Tạo động lực cho phát triển kinh tế.
Đến đây thời lượng của chương trình Tâm điểm cũng đã hết.